Khuyến mãi đến 100%. Đây sẽ là những thông tin được chuyển tới quý vị trong 5 phút của chương trình Nhịp sống kinh tế hôm nay. Chính phủ vừa ban hành nghị quyết cho phép thí điểm dùng tài khoản viễn thông.
Thanh toán cho các hàng hóa, dịch vụ có giá trị nhỏ hay còn gọi là mobile money.
Nghị quyết của Chính phủ ngay lập tức có hiệu lực kể từ ngày ký.
Như vậy, với sự đồng ý của chính phủ, người dân sắp có thể thanh toán không dùng tiền mặt.
Mà không cần phải có tài khoản ngân hàng.
Theo đánh giá của các chuyên gia, khi Mobile Money được triển khai.
Sẽ là một cú hích với thanh toán không tiền mặt, đặc biệt ở khu vực vùng sâu, vùng xa.
Từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 30 tháng 7, Sở Công Thương Tp Hcm tổ chức chương trình.
Ngày vàng khuyến mãi cho phép doanh nghiệp khuyến mãi lên đến 100% giá trị hàng hóa, dịch vụ.
Đây là chương trình kích cầu tiêu dùng và hỗ trợ doanh nghiệp phục hồi kinh doanh.
Sau đại dịch Covid-19.
Sở Công Thương Tp Hcm đã làm việc với hơn 20 đơn vị gồm các siêu thị, trung tâm thương mại.
Một số doanh nghiệp điện máy lớn như Thiên Hòa, Nguyễn Kim, các trang thương mại điện tử.
Và hầu như tất cả các doanh nghiệp này đều cam kết sẽ tham gia.
Để người tiêu dùng nhận biết doanh nghiệp tham gia chương trình, các đơn vị tham gia sẽ gắn logo.
Ở Sở Công Thương Tp Hcm và câu khẩu hiệu mang tên 60 ngày vàng khuyến mãi.
Tổng cục Thống kê cho biết, sau khi các biện pháp giãn cách xã hội được nới lỏng.
Cộng thêm các tác động tích cực từ những chính sách hỗ trợ doanh nghiệp của chính phủ.
Tình hình đăng ký doanh nghiệp trong tháng 5 đã có sự khởi sắc.
Trong 5 tháng, cả nước có hơn 10.700 doanh nghiệp.
Được thành lập mới, số vốn đăng ký là trên 112.000 tỷ đồng.
Số lao động đăng ký là 91.500 lao động. Đáng chú ý, trong tháng còn có hơn 5.000 doanh nghiệp.
Đã hoạt động trở lại. Tuy nhiên, tình hình có tích cực hơn tháng trước.
Nhưng nền kinh tế nhìn chung vẫn còn nhiều khó khăn khi trong tháng 5 cũng đã có.
Trên 3.000 doanh nghiệp ngừng hoạt động, chờ làm thủ tục giải thể.
Trên 3.300 doanh nghiệp đăng ký tạm ngừng kinh doanh có thời hạn.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, hiện vẫn chưa thể chắc chắn về thời điểm mở lại đường bay quốc tế.
Tuy nhiên, nhiều hoạt động hàng không nội địa đã khá nhộn nhịp.
Mặc dù chưa chắc chắn khi nào sẽ mở cửa trở lại, nhưng ngành hàng không vẫn luôn sẵn sàng phục vụ.
Khi dịch bệnh được kiểm soát, khi các rào cản nhập cảnh, cách ly được xóa bỏ.
Và đường bay quốc tế được mở cửa trở lại.
Hiện tại, Cục Hàng không Việt Nam cho biết có thể sẽ suy nghĩ tạo dựng những khu vực đi lại an toàn.
Giữa Việt Nam với Hàn Quốc, Hồng Kông, nghiên cứu với Pháp để xây dựng đường bay chở khách an toàn.
Đồng thời phát triển cơ sở hạ tầng để trở lại mạnh mẽ sau dịch COVID-19.
Do vẫn chưa mở cửa du lịch quốc tế nên trong tháng 5 vừa qua, Việt Nam chỉ đón 22,7 nghìn lượt khách quốc tế.
So với cùng kỳ năm trước, khách đến từ châu Á giảm 97,9%, châu Âu giảm 99,8%, châu Úc giảm 99,9.
Châu Mỹ giảm 99,8% và từ châu Phi giảm 99,3%.
Tính chung, lượng khách quốc tế đến Việt Nam trong tháng 5 đã giảm 13,6% so với tháng trước.
Và giảm hơn 98% so với cùng kỳ năm trước.
Tuy nhiên, số khách quốc tế này chủ yếu là các chuyên gia, lao động kỹ thuật nước ngoài làm việc.
Tại các dự án ở Việt Nam chứ không phải là khách du lịch.
Theo báo cáo của Ngân hàng Nhà nước gửi Quốc hội mới đây, đến thời điểm hiện tại,
Tổng dư nợ tiến dụng với toàn nền kinh tế là 8,3 triệu tỷ đồng.
Tín dụng đối với riêng lĩnh vực bất động sản vào khoảng 1,6 triệu tỷ đồng.
Trong đó dư nợ tín dụng phục vụ.
Nhu cầu về nhà ở chiếm tỷ trọng khoảng 62,43% dư nợ tín dụng bất động sản.
Tính chung, tổng dư nợ tín dụng với lĩnh vực bất động sản trong quý 1 năm 2020.
Tăng 1,23% so với cuối năm 2019, chiếm 19,31% tổng dư nợ tín dụng.
Theo các chuyên gia kinh tế, tổng dư nợ bất động sản trên thị trường dưới 20%.
Là con số chấp nhận được đối với tốc độ phát triển của nền kinh tế Việt Nam.
Thưa quý vị và các.
nhịp sống kinh tế sẽ đạt được tổng dư nợ bất động sản trong thị trường
Đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình nhân dân.